Một vụ hỏa hoạn vừa xảy ra trên địa bàn xã Xuân Trường, thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Khiến hai căn nhà bị thiêu dụi, rất may là không có thiệt hại về người.
Ngọn lửa bùng phát tại ngôi nhà gỗ của gia đình bà Võ Thị Kim Hương tại tổ 6 thôn Trường Xuân 2.
Tiếp đó ngọn lửa lan sang ngôi nhà hai tầng của gia đình ông Hoàng Văn Toàn.
Sau khi nhận được tin, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Lâm Đồng.
Đã điều động 4 xe chữa cháy cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường để dập lửa.
Hơn 2 giờ đồng hồ trôi qua, nỗ lực chiến đấu, các chiến sĩ cùng lực lượng chức năng và người dân địa phương.
Đã kịp thời khống chế cháy lan, bảo vệ nhiều nhà dân xung quanh.